Hơn 21 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt hai bị cáo.
Nguyễn Tiến Dũng và Lê Thị Thùy Linh về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo có trạng vào trưa ngày 15 tháng 2 năm 2022, Dũng đưa cho Linh cất giữ một bịch ma túy đá.
Có trọng lượng trên 1,3 gram với mục đích là để Dũng sử dụng.
Sau đó Dũng bị lực lượng công an tỉnh Kiên Giang kiểm tra phát hiện và bắt quả tăng.
Dũng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an thu giữ trong xe mô tô do Dũng điều khiển có một bịch ma túy đá trọng lượng gần 100 gram.
Biết không thoát tội, Linh cũng đến công an đầu thú về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và tự nguyện giao nộp một bịch ma túy do Dũng nhờ cất giữ.
Dũng thừa nhận số ma túy bị công an bắt giữ được Dũng mua ở tp hcm với giá 27 triệu đồng về để sử dụng.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt Nguyễn Tiến Dũng 20 năm tù.
Lê Thị Thùy Linh 18 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.